Hà Nội những ngày vừa qua liên tiếp đứng đầu cả nước về số ca mắc mới.
Trước tình hình đó, nhiều trạm y tế cơ sở phải làm việc liên tục với áp lực lớn.
Số ca F ngày càng tăng, có thể đối mặt với nguy cơ quá tải.
Một tuần nay, số ca mắc Covid-19 mới của Hà Nội liên tục tăng.
Nằm trong khoảng từ 1.300 đến 1.700 ca một ngày.
Tổng cộng Hà Nội có 10.284 ca, khiến tuyến y tế cơ sở có dấu hiệu quá tải.
Trao đổi với báo Lao động, bà Đỗ Thị Hương Trà.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Tính đến hết ngày 22 tháng 12, trên địa bàn phường có hơn 30 ca f điều trị tại nhà.
Bà Chà cho biết, tuy nhiên, để hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch.
Trạm y tế tại đây chỉ có vỏn vẹn 7 nhân viên trực khám, xét nghiệm, chăm sóc F.
Nhân viên y tế luôn phải căng mình làm việc hết công suất.
Tính đến trưa ngày 23 tháng 11, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Có hơn 100 trường hợp mắc covid mười chín có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Bà Nguyễn Thị Thái, Phó Chủ tịch phường Đại Kim cho biết, phường đã áp dụng cách ly F tại nhà.
Trong trường hợp các f đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Các trường hợp này sẽ được nhân viên y tế phường hỗ trợ, chăm sóc, lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, phường kích hoạt tổ Covid-19 cộng đồng để hỗ trợ giảm bớt áp lực cho nhân viên.
Tương tự 49 F đang được cách ly tại nhà trên địa bàn phường Giáp Bát.
với sự chăm sóc của 8 nhân viên y tế của trạm y tế phường.
Trước nhận định của Sở Y tế Hà Nội, tình hình dịch Covid-19 mỗi ngày.
Thành phố có thể ghi nhận vài ngàn ca mắc mới.
Lãnh đạo các phường đều có chung nhận định, hiện nay nhân viên y tế của trạm y tế cơ sở.
Đã làm việc hết công suất, nếu ca mắc covid mười chín tăng.
Thì số f điều trị tại nhà tăng theo.
Như vậy, trạm y tế cơ sở Hà Nội có nguy cơ quá tải.
Bốn đợt dịch bùng phát, tuyến y tế cơ sở tại Hà Nội có nhiều kinh nghiệm.
Theo dõi chăm sóc sức khỏe, điều trị các trường hợp mắc covid mười chín nhẹ không triệu chứng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế cần hỗ trợ nhiều hơn về trang thiết bị và đặc biệt là nhân lực.
Để giảm tải áp lực, chăm sóc sức khỏe cho người bệnh tốt nhất.